Nhằm hoàn thiện cơ chế chính sách, trình tự thủ tục hành chính và khắc phục những khó khăn vướng mắc, bất cập phát sinh trong quá trình thi hành pháp luật về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, nhằm tạo cơ sở pháp lý trong công tác quản lý nhà nước và phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Tiếp tục thể chế hóa đầy đủ kịp thời các cái chủ trương đường lối của Đảng, tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Thứ hai là phải bảo đảm phù hợp với chủ trương của Đảng.
Quan tổ chức của doanh nghiệp. Thứ ba là việc xây dựng dự án luật phải được tiến hành trên cơ sở tổng kết thực tiễn, kế thừa các cái quy định còn phù hợp, khắc phục những hạn chế bất cập nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và người dân, đồng thời góp phần quản lý, phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng luật cũng đảm bảo phù hợp với hiến pháp, pháp luật của Việt Nam và các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên, tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm của các nước trong quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trình bày báo cáo thẩm tra, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh cơ bản nhất trí sự cần thiết ban hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi với những cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý, cơ sở thực tiễn như trong tờ trình của Chính phủ nhằm khắc phục những bất cập, hạn chế, vướng mắc trong quá trình thi hành, áp dụng luật thời gian qua.
Hồ sơ dự án luật chính phủ trình đã đầy đủ các tài liệu quy định tại Điều 64 Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ.
hồ sơ dự án luật chính phủ trình đã đầy đủ các tài liệu quy định tại điều sáu mươi bốn luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đầy trình quốc hội cho ý kiến đầy trình quốc hội cho ý kiến đầy trình quốc hội cho ý kiến đầy trình quốc hội cho ý kiến đầy trình quốc hội cho ý kiến đầy trình quốc hội cho ý kiến
Quốc hội xem xét thông qua theo quy trình tại một kỳ họp.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong 3 năm từ 2023 đến 2025 đã chủ trì cuộc họp rà soát công tác chuẩn bị tổ chức đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại cuộc họp, các đơn vị địa phương đã báo cáo tình hình, kết quả tiến độ công tác chuẩn bị tổ chức và đảm bảo an ninh trật tự lễ kỷ niệm, đồng thời thảo luận thống nhất kế hoạch, phương hướng nhiệm vụ đến ngày diễn ra sự kiện.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận đánh giá cao sự chủ động trong công tác chuẩn bị tổ chức đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, đồng thời giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị là công an địa phương trong thời gian tiếp theo cần rà soát nội dung các phần việc, hoàn thiện các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, tập trung nắm tình hình, kịp thời.

Đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Nam trao đổi, thảo luận 10 chuyên đề cơ bản về công tác nghiệp vụ công an, qua đó trang bị cho cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Sê Công về lý luận, kinh nghiệm trong công tác tham mưu, công tác đảm bảo an ninh chính trị, đấu tranh phòng chống tội phạm, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.